Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh liên tục tiếp nhận nhiều bệnh nhân là người lớn mắc bệnh uốn ván trong tình trạng nguy kịch.
Tình trạng này đã có từ năm trước, tuy nhiên tỷ lệ người lớn mắc bệnh ngày càng cao hơn.
Điều này cho thấy người dân vẫn còn chủ quan, không chủ động tiêm ngừa đối với căn bệnh nguy hiểm này.
Khoa hồi sức cấp cứu người lớn của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm trong thời gian gần đây.
Luôn có từ 23 đến 26 bệnh nhân đang điều trị và ngày nào cũng có từ 1 đến 3 ca nhập viện.
Theo các bác sĩ, số ca nhập viện đã tăng gần gấp 2 lần so với cùng kỳ một vài năm trước.
Nguyên nhân chủ yếu khiến các trường hợp người lớn mắc bệnh uốn ván là do không được tiêm ngừa.
So với cùng kỳ trong khoảng thời gian trước thì cái con số này nó đã tăng gấp rưỡi cho đến gấp 2 lần.
Nguyên nhân dẫn đến uốn ván của người lớn thứ nhất là thường là do mình đã không có chủ động chích vaccine phòng ngừa.
Cho nên là khi có một cái vết thương dù có thể là nhỏ bé nhưng mà mình không có chăm sóc cẩn thận tốt.
Thì đây sẽ là một cái điều kiện thuận lợi để cho vi trùng uốn ván phát triển và gây bệnh.
Việc chủ động phòng ngừa sớm bằng tiêm vaccine là khuyến cáo của các bác sĩ.
Bởi thói quen chỉ tiêm ngừa khi có vết thương vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh uốn ván.
Nhiều trường hợp có vết thương nhưng lại chủ quan tự chăm sóc tại nhà, đắp các loại cây cỏ.
hoặc dùng thuốc không đúng cũng dẫn đến nhiễm trùng, nhiễm uốn ván.
Đáng chú ý là thời gian gần đây, gần 1/4 số ca mắc uốn ván không phát hiện vết thương. Thì mình có quan niệm là khi bị vết thương mình mới đi chích ngừa uốn ván, đúng không? Nhưng mà những cái suy nghĩ đó nó sai lầm rồi. Tại vì sao? Qua một cái nghiên cứu mình thấy là từ 20 tới 25% bệnh nhân hoàn toàn không có vết thương. Và có trong cái phần còn lại là 70 tới 75% đó có vết thương đó thì gần phân nửa vết thương nó đã lành rồi. Như vậy thì mình không dựa.
Theo các bác sĩ, bệnh uốn ván ảnh hưởng rất lớn tới tinh thần và về sức lao động sau này của bệnh nhân.
Và bệnh uốn ván trên người lớn có một số bệnh nền thì nguy cơ tử vong rất cao.
Chưa kể việc điều trị uốn ván đòi hỏi chi phí cao từ 40 đến 100 triệu đồng cho một lượt điều trị.
Tùy mức độ nhiễm bệnh. Và thời gian điều trị cũng khá dài, từ 2 đến 8 tuần.
Do vậy người dân cần chủ động tiêm ngừa uốn ván từ sớm để tránh nguy cơ nhiễm bệnh về sau.